Đối tượng Đông đã bị bắt giữ và tỏ ra hối hận về hành vi của mình. Khởi tố 3 cặp vợ chồng cấu kết với cán bộ xã chiếm đoạt 3,5 tỷ đồng. Theo kết quả điều tra vào năm 2010, trong quá trình làm nhiệm vụ lập hồ sơ đền bù dự án giải phóng mặt bằng Hồ Thủy lợi Krông Pắc Thượng với tổng vốn đầu tư gần 3.000 tỷ đồng từ nguồn vốn trái phiếu chính phủ thuộc huyện Ia Ka, tỉnh Đắk Lắk, ba cán bộ địa chính xã gồm Lê Thành Nguyên, Hoàng Trọng Nghĩa và Lê Sơn đã lập khống hồ sơ rồi vợ chồng ông Y Thoa Bia, ông Y Thiên Katala và ông Iwan Bia đứng tên để nhận số tiền đền bù là 3,5 tỷ đồng. Sau khi có được số tiền trên, các cán bộ địa chính xã đã trích lại một phần cho 3 hộ dân, số còn lại đã chi tiêu hết. Hòa Bình đã bắt được nghi phạm trong vụ tạt axit. Sau khi xảy ra vụ án, Ban Giám đốc Công an tỉnh Hòa Bình đã chỉ đạo thành lập ban chuyên án. Khi xác định được nhân thân đối tượng, ban chuyên án đã cử tổ công tác đi các tỉnh phía Nam để truy bắt đối tượng theo lệnh bắt khẩn cấp. Đến khoảng 1 giờ sáng qua, Cảnh ra đầu thú tại quê của đối tượng ở huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước. Trước đó vào khoảng 21 giờ, một nữ nhân viên phụ bếp tại trạm dừng nghỉ Như Ngọc 358 ở phố Bằng, xã Tây Phong, huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.
Đang làm việc tại khu bếp thì một người đàn ông mặc quần dài áo phông đen cầm theo bình xứ chứa chất lỏng di chuyển vào khu vực bếp, tạt thẳng vào vùng mặt của nạn nhân.
Sau đó đối tượng đã nhanh chóng rời khỏi hiện trường, nạn nhân được khẩn trương đưa đến bệnh viện cấp cứu, nhưng do vết thương quá nặng nên sau đó đã được chuyển lên điều trị tại Bệnh viện Mắt Trung ương.
Người chết vì tai nạn giao thông trong 2 ngày nghỉ lễ Quốc khánh.
So với 2 ngày đầu kỳ nghỉ lễ năm ngoái, tai nạn giao thông giảm 7 vụ nhưng tăng 9 người chết và 3 người bị thương.
Chỉ tính riêng trong ngày 1 tháng 9, toàn quốc xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông đều trên đường bộ, làm 16 người chết và 10 người bị thương.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra xử lý hơn 4.200 trường hợp vi phạm, phạt tiền 3,6 tỷ đồng, tạm giữ 28 xe ô tô.
Hai xe mô tô, tước 507 giấy phép lái xe các loại.
Cũng trong ngày 1 tháng 9, đường dây nóng của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia nhận được khoảng 8 cuộc gọi và tin nhắn phản ánh về tình hình trật tự an toàn giao thông.
Chủ yếu là về tình trạng ùn tắc trên một số tuyến đường tại thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và trên một số tuyến quốc lộ.
Những bất cập về hạ tầng, xe nhồi nhét hành khách, tăng giá vé trái quy định.
Hiện Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã phối hợp cùng các cơ quan chức năng tiến hành xác minh và xử lý các thông tin được phản ánh.
Đề nghị truy tố 14 bị can trong vụ Mobifone mua 95% cổ phần AVG.
Ba bị can bị đề nghị truy tố về tội vi phạm các quy định về quản lý đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Gồm Nguyễn Bắc Son, nguyên Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Trương Minh Tuấn, nguyên Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Phạm Đình Trọng, Vụ trưởng Vụ Quản lý Doanh nghiệp, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Võ Văn Mạnh, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư và thẩm định Amac.
Hoàng Duy Quang, thẩm định viên công ty Amac.
Lê Nam Trà, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Mobifone.
Cao Duy Hải, nguyên Tổng Giám đốc Mobifone.
Phan Thị Hoa Mai, thành viên hội đồng thành viên Mobifone.
Cùng 5 phó tổng giám đốc Mobifone gồm Phạm Thị Phương Anh, Hồ Tuấn, Nguyễn Đăng Nguyên, Nguyễn Bảo Long, Nguyễn Mạnh Hùng.
Riêng bị can Phạm Nhật Vũ, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị AVG bị đề nghị truy tố về tội đưa hối lộ.
Ngoài ra, 4 bị can Nguyễn Bắc Son, Trương Minh Tuấn, Cao Duy Hải, Lê Nam Trà còn bị đề nghị truy tố thêm tội nhận hối lộ.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Liên quan đến thương vụ Mobifone mua 95% cổ phần của AVG, làm thất thoát lớn tài sản của nhà nước.
Kết luận điều tra nêu rõ, bị can Nguyễn Bắc Son đóng vai trò chủ mưu, cầm đầu, thực hiện hành vi phạm tội.
Cụ thể, bị can Nguyễn Bắc Son lợi dụng chức vụ, quyền hạn, quyết liệt chỉ đạo nhân viên dưới quyền làm trái quy định.
Ban hành quyết định phê duyệt dự án đầu tư khi chưa có quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư của Thủ tướng Chính phủ.
Dẫn đến việc Mobifone phải tổ chức thực hiện ký hợp đồng chuyển nhượng cổ phần với AVG gây thiệt hại 6.475 tỷ đồng.
Ngoài ra, ông Nguyễn Bắc Son là người chỉ đạo ra quyết định phê duyệt đầu tư dự án trái pháp luật, nhận 3 triệu đô la Mỹ.
Tương đương hơn 66,4 tỷ đồng từ Phạm Nhật Vũ.
Đối với bị can Phạm Nhật Vũ, với vai trò là Chủ tịch Hội đồng Quản trị AVG, đã đề nghị các bị can Nguyễn Bắc Son, Trương Minh Tuấn, Cao Duy Hải, Lê Nam Trà.
Là những người có chức vụ quyền hạn để sớm bán được cổ phần AVG.
Sau khi hoàn thành việc ký hợp đồng, thanh toán tiền, Phạm Nhật Vũ đã đưa tiền cho 4 cá nhân trên.
Vụ học sinh trường tiểu học Gateway tử vong, khởi tố tài xế Doãn Quý Phiến. Ông Phiến.

Đơn vị tham gia đưa đón học sinh của trường Gateway.
Liên quan đến vụ án, ngày 26 tháng 8, cơ quan điều tra đã khởi tố bắt tạm giam 3 tháng đối với bà Nguyễn Bích Quy, nữ monitor đưa đón học sinh về cùng tội danh trên.
Vào chiều ngày 6 tháng 8, chiếc xe Ford Transit biển số 29B 06956 do ông Phiến cầm lái đón học sinh đến trường vào sáng cùng ngày.
Bé Lê Hoàng Long, học sinh lớp 1, được phát hiện bất tỉnh ở trên sàn sau ghế lái.
Nguyên nhân cái chết được cho là do sốc nhiệt khi bị bỏ quên 9 tiếng ở trong xe.
Ông Phiến bị Viện Kiểm sát Nhân dân quận Cầu Giấy nhận định là đã vô ý cẩu thả, không trực tiếp kiểm tra xe trước khi đóng cửa mà phó mặc cho người đưa đón là bà Nguyễn Bích Quy.
Tổng hợp mưa lũ gây thiệt hại tại nhiều địa phương.
Theo thống kê tại tỉnh Quảng Bình đã có hai người chết, mất tích và một người bị thương.
Nhiều tuyến quốc lộ như quốc lộ 15, 9B, 12A đã có những điểm ngập lụt khá sâu và đang bị tạm thời chia cắt và sạt lở.
Tại huyện Quảng Ninh đã có đến hơn 400 hectare lúa chưa kịp thu hoạch và đang bị ngập lụt.
Theo thông tin của Sở Giáo dục và Đào tạo, có đến 35 trường phải tạm dừng khai giảng và con số này có thể sẽ tăng lên.
Tại tỉnh Hà Tĩnh đã có một người chết do rơi xuống cống.
Mưa lớn cùng với việc nhà máy thủy điện Hố Hô và một số hồ chứa nước xả lũ gây ngập úng trên diện rộng.
Nhiều địa phương bị chia cắt, các trường học trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã chủ động cho học sinh nghỉ học nhằm đảm bảo an toàn.
Từ tối ngày 3 tháng 9 đến sáng ngày 4 tháng 9 trên địa bàn các huyện miền núi của tỉnh Quảng Trị.
Có mưa to và rất to, gây ngập lụt sâu ở một số vùng.
Tại Hướng Hóa, Đắk Rông và Cam Lộ, lực lượng chức năng đã di rời trên 1.100 hộ dân, trên 5.000 nhân khẩu.
Hiện tại có trên 1.500 ngôi nhà bị ngập lụt.
Hiện tại ở Quảng Trị mưa rất lớn, mực nước ở các sông đang lên cao gây ngập lụt nhiều vùng hạ du.
Hiện tại một số địa phương đang ở trong vùng ngập nước đã cho hoãn khai giảng vào ngày mai mùng 5 tháng 9.
Theo thống kê của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Mưa lũ trên địa bàn đã làm một người chết.
Trước tình trạng đường xá bị ngập và nước lũ dâng vào trường học.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Phong Điền đã cho học sinh 5 trường học tại các xã Phong Hòa, Phong Bình và Phong Trương nghỉ học.
Mưa lớn kéo dài đã làm tuyến đường Hồ Chí Minh qua huyện miền núi A Lưới.
Xuất hiện 5 điểm ta luy dương, ta luy âm bị sạt lở, làm đất đá tràn ra mặt đường, gây ách tắc giao thông.
Hơn 24 triệu học sinh, sinh viên khai giảng năm học mới 2019-2020.
Thực hiện chủ trương của Bộ Giáo dục và Đào tạo, lễ khai giảng ở các trường được tổ chức ngắn gọn.
Đảm bảo trang nghiêm và hướng đến học sinh.
Các hoạt động trong phần lễ gồm chào cờ, hát quốc ca, tuyên bố lý do, giới thiệu đại biểu.
Đọc thư của Chủ tịch nước nhân ngày khai giảng và đánh trống khai trường.
Đặc biệt, thực hiện phong trào nói không với rác thải nhựa.
Hầu hết các trường học trên cả nước đã không sử dụng bóng bay trong lễ khai giảng như mọi năm.
Nhằm tạo chuyển biến trong nhận thức về bảo vệ môi trường.
Đồng thời nhằm tăng cường giáo dục đạo đức lối sống cho học sinh.
Đa số các trường đều thực hiện việc giáo viên học sinh hát quốc ca.
Không sử dụng băng hát sẵn, chú trọng phần đón học sinh đầu cấp lớp 1, lớp 6, lớp 10.
Bắc Cạn bắt giữ đối tượng dùng súng tự chế bắn người gây thương tích.
Vì có mâu thuẫn cá nhân, Ma Thành Trung đã rủ Đàm Văn Thành và Trần Trung Hiếu.
Cùng chú tại xã Bản Thi, huyện Trợ Đồn, đến khu nhà trọ tìm Nông Quang Huy để đánh.
Khi bị ba đối tượng đánh, Huy bỏ chạy về phòng ở của mình.
Rồi lấy khẩu súng tự chế bắn về phía Thành khiến Thành bị thương ở mặt.
Sau khi bị bắn, Thành bỏ chạy thì Huy đuổi theo đập báng súng vào lưng Thành.
Thế vậy cậu ruột của Huy đã giằng lấy súng về cất giấu, còn Huy về nhà ngủ.
Thành bị thương được mọi người đưa đi cấp cứu.
Sau khi vụ việc xảy ra, công an huyện Chợ Đồn đã thu hồi khẩu súng.
Tạm giữ Nông Quang Huy và bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh để tiếp tục điều tra làm rõ.
Truy bắt 5 đối tượng chém gục hai anh em tại Biên Hòa, Đồng Nai.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 21 h 20 phút tối qua ngày 5 tháng 9.
Một nhóm đối tượng gồm bốn nam và một nữ mang theo dao và côn ba khúc vào hẻm số 4.
Khu phố 9, phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tại đây nhóm đối tượng đã lao vào và chém đánh anh Nguyễn Văn Sự.
Trú tại khu phố 9 phường Tân Phong.
Thấy anh trai bị đánh, anh Nguyễn Văn Tài ở gần đó đã lao ra can ngăn.
Thì bị các đối tượng lao tới đánh và chém tới tấp vào người.
Hậu quả cả hai anh em bị đánh và chém gục ngay tại hẻm.
Ngay sau đó các đối tượng đã lên xe tẩu thoát.
Hiện lực lượng công an đang xác minh và truy bắt các đối tượng.
Vụ cháy tại công ty bóng đèn phích nước Rạng Đông tiếp tục các phương án cô lập và tẩy độc hiện trường.
Hiện nay kho cháy này đã được cơ quan công an niêm phong toàn bộ.
Tổng khối lượng thủy ngân bao gồm cả lỏng và rắn đang lưu giữ tại công ty còn lại sau cháy là 150,65 kg.
Trước mắt, Bộ Tài nguyên và Môi trường, UBND tp Hà Nội đã yêu cầu công ty Rạng Đông phủ bạt kín.
Để nếu mưa xuống tránh thủy ngân theo dòng nước.
Tiếp tục phát thải ra môi trường nước cũng như là hơi thủy ngân ra môi trường không khí.
Công ty phải thu gom, phân loại phế thải, vật liệu sau sự cố cháy.
Theo hướng thành chất thải thông thường và chất thải nguy hại.
Mời các đơn vị có chức năng xử lý.
Trong bóng đèn có chứa thủy ngân nên cho cháy xuống nền có lẫn kim loại.
Sẽ được cô lập, thu gom riêng cho vào các container để đưa đi xử lý.
Phần 6.000 m2 nền đất còn lẫn thủy ngân sẽ phải tẩy độc.
Việc tẩy độc sẽ mời đơn vị có chuyên môn kỹ thuật cao, đủ năng lực.
Như Trung tâm xử lý hóa chất của Bộ Tư lệnh Hóa học.